Bạn Hương cũng như nhiều bạn trẻ khác hiện nay rất thích thay đổi màu tóc của mình.
Cách 2 đến 3 tháng, Hương lại đi nhuộm tóc và thường xuyên nhuộm những màu tươi sáng để hợp với phong cách trẻ trung.
Bị ảnh hưởng không nhỏ từ việc nhuộm tóc thường xuyên, nhưng Hương khẳng định vẫn không dừng lại việc nhuộm tóc.
mà sẽ cố gắng cải thiện nhờ vào các biện pháp dưỡng tóc sau nhuộm. Mình cũng thường xuyên dùng những cái.
Và phục hồi tóc hoặc là một số thuốc hay là các cái hóa phẩm để có thể mọc tóc nhanh.
Sau này dù có sóc da đầu thì mình vẫn nghĩ là mình sẽ thử những màu tóc mới.
Bởi vì nó giúp mình trẻ trung hơn, cũng một phần năng động hơn.
Thói quen nhuộm tóc thường xuyên là sở thích của rất nhiều người.
Nhuộm một màu tóc phù hợp khiến khuôn mặt tươi sáng và trẻ trung hơn.
Vì vậy, dù biết ảnh hưởng của thuốc nhuộm đến mái tóc, mọi người cũng thường không quá quan tâm.
Thuốc nhuộm mỗi lần nhuộm xong chị nó xơ lắm.
Rơm nó khô, gãy rụng nữa.
Chị mới nhuộm cái tóc màu đỏ này 3 ngày trước.
Bất cứ cái thuốc nhuộm hay là hóa chất hay gì liên quan đến làm tóc.
Sẽ rất là nhiều, chắc chắn là nó sẽ có độc đến ảnh hưởng đến cái sức khỏe của mình.
Tuy nhiên là mình phải đừng có lạm dụng quá.
Em nghĩ là nhuộm tóc có rất nhiều cái hại.
Có thể là mới đầu thì mình chưa thấy ngay nó đẹp.
thì đẹp thì đẹp
Đấy, sau đấy sẽ ảnh hưởng rất là lớn đến cơ thể của mình.
Và ảnh hưởng trực tiếp nó sẽ ảnh hưởng qua da đầu.
Thuốc nhuộm thì cũng có rất nhiều loại.
Nhưng mà mình không thể chắc chắn đâu là loại thuốc nhuộm tốt đối với mình.
Mà có thể là sẽ pha một số hóa chất hay gì.
Nói chung là rất ảnh hưởng đến sức khỏe.
Nên là đó là lý do không nhuộm tóc.
Tại các salon làm tóc, có rất nhiều khách đến nhuộm mỗi ngày.
Mùa hè là xu hướng của những tông màu sáng và thời trang lên ngôi.
Những tông màu này sẽ phải tẩy tóc và kéo theo rất nhiều hóa chất từ thuốc.
Sáng màu, khiến mái tóc bị hư tổn nặng nề. Cái đầu tiên phải nói tức là muốn nhuộm tóc tức là ta phải tác động lên sợi tóc, ví dụ như là ta tẩy màu nó thì dứt khoát nó có ảnh hưởng đến da đầu. Đây là cái thứ nhất. Cái thứ hai là khi ta đưa chất màu lên thì cái chất màu nó bám vào sợi tóc thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái da đầu của chúng ta. Nhưng mà khi mà nhuộm xong thì thường hay người ta khuyến cáo là gội rồi rửa như.
Thế nào đấy để cho nó sạch. Nhưng mà trong cái thời gian mà nhuộm ấy thì thế nào cái da đầu chúng ta cũng đã gọi là tiếp xúc với lại những các cái hóa chất người ta sử dụng trong cái quá trình nhuộm.
Thành thử là cái da đầu của chúng ta nó không được khỏe như là trước nữa.
Mà nó có thể bị tổn thương.
Mà cái tổn thương ấy nếu như chúng ta mà quá lạm dụng.
Cái chuyện mà thay đổi màu tóc là ngày nào cũng thay đổi như vậy đấy.
Thì rất là dễ gây đến những cái bệnh về ở da đầu.
Ví dụ như là nó có thể có cái vảy nến hoặc là những cái bệnh về chốc.
Gọi là người ta gọi là nó có những cái mụn nhỏ nhỏ và nó có mủ cái gì gì.
Nó gây ra những cái kiểu như vậy, tức là nhiễm trùng chân tóc ấy.
Thế và các cái bệnh khác mà do cái tác động của hóa chất.
Gây nên nó ngứa ngáy rồi có thể nó phát ban.
Những cái chuyện như vậy.
Theo kết quả của hơn 80 phân tích do các nhà khoa học nghiên cứu khẳng định rằng.
Việc sử dụng một số loại thuốc nhuộm có thể gây ra tác dụng phụ.
Có khả năng gây ung thư.
Đa số các thuốc nhuộm tóc sử dụng muối kim loại nặng.
Có độc tính rất cao như chì.
Thành phần của nhuộm tóc hóa học đều chứa các chất có nhân thơm.
Đặc biệt là PPD.
Chất này nếu.
Xâm nhập vào máu sẽ gây đột biến và ung thư.
Một số loại thuốc nhuộm tóc có thành phần có thể gây kích ứng da đầu và gây đỏ mắt.
Đặc biệt với những người da đầu yếu và nhạy cảm.
Thuốc nhuộm có thể gây ngứa, lở loét.
Và da đầu như bị kiến đốt khi dùng thuốc nhuộm liên tục nhiều lần.
Nhuộm tóc là quá trình thay đổi từ màu tóc tự nhiên.
Thay vào đó là màu nhuộm mới hay còn gọi là màu nhân tạo.
Khi nhuộm tóc sẽ xảy ra quá trình phản ứng khử.
Phản ứng oxy hóa cũng là quá trình biến đổi màu.
Loại bỏ một phần màu tự nhiên.
Sau đó sẽ kết hợp màu nhân tạo và một phần màu gốc để tạo nên màu mới cho tóc.
Sau khi thay đổi được màu nhuộm trong tóc.
Thì chúng ta sẽ bị ảnh hưởng tới lớp biểu bì.
Ảnh hưởng trực tiếp đến các liên kết lưu huỳnh trong tóc.
Mình nghĩ là cái nhu cầu làm đẹp của con gái là điều tất yếu.
Nhưng mà mình khuyên các bạn là không nên nhuộm tóc nhiều quá.
Một năm chỉ nên nhuộm khoảng tầm 2 đến 3 lần là cùng thôi.
Nhất là những bạn gái mà có vấn đề về tóc mỏng, tóc rụng ấy.
Một là bệnh lý, hai là cơ địa như vậy.
Thì các bạn phải cân nhắc rất là kỹ về điều này.
Đối với những bạn mà thường xuyên sử dụng thuốc nhuộm ấy.
Thì các bạn phải sử dụng về vấn đề hấp và phục hồi thường xuyên.
Để giúp cho mái tóc được chắc khỏe.
Ngoài ra thì các bạn có thể sử dụng những cái phương pháp tự nhiên ở nhà.
Như là dùng dầu dừa.
Hoặc là các bạn có thể ủ bia.
Đấy là những cái phương pháp mà.
Phổ biến ở nhà và rất hiệu quả.
Tác hại của thuốc nhuộm tóc đối với mỗi người là hoàn toàn khác nhau.
Chính vì thế, trước khi nhuộm tóc.
Hãy cân nhắc kỹ lưỡng những tác hại mà thuốc nhuộm mang lại.
Không được nhuộm tóc khi vùng da ở đầu.
Mặt, cổ bị tổn thương hay sưng đau.
Phụ nữ trong thời gian thai kỳ.
Tuyệt đối không dùng thuốc nhuộm tóc.
Khi thuốc nhuộm vào mắt, cần đến bác sĩ nhãn khoa.
Không nên nhuộm tóc một tuần trước và sau khi uốn tóc.
Khi pha thuốc.
Cần tránh dùng các dụng cụ chứa làm bằng kim loại.
Khi nhuộm tóc cũng không nên dùng lược chải bằng kim loại.
Trước khi nhuộm tóc.
cần phải thử phản ứng của thuốc trên da